Trong thời gian tới. Cụ thể, hai bên sẽ thực hiện trao đổi đoàn nghiên cứu về kinh nghiệm của Malaysia trong việc số hóa hệ thống giấy tờ làm việc.
Việc xây dựng các chương trình đào tạo về kiểm toán môi trường, kiểm toán công nghệ thông tin, mô hình tổ chức đào tạo.
Thưa quý vị, sau một thời gian triển khai, cách tính lương theo mô hình công vụ chức nghiệp đã bộc lộ nhiều bất cập.
Đặc biệt dẫn đến tình trạng cào bằng, tư duy sống lâu lên lão làng đã làm hạn chế khả năng.
Động lực phát triển của cán bộ công chức. Thực tế này đòi hỏi phải cải cách chính sách tiền lương theo hướng phản ánh đúng giá trị lao động.
Được sắp xếp làm tại bộ phận một cửa của xã, nhưng công việc của chị Minh Hà không chỉ là tiếp nhận hồ sơ.
Mà còn phải đảm nhận vai trò đầu mối của nhiều vị trí khác.
Giải đáp thắc mắc, hỗ trợ công dân làm thủ tục, kiểm soát thủ tục hành chính.
Thư ký ISO cấp xã soạn thảo văn bản tham mưu cho lãnh đạo xã.
Cùng lúc làm nhiều công việc nhưng mức lương mà chị được hưởng chỉ cho một vị trí.
Lương bậc 1 và mức hệ số 2,34 so với cái đầu khối lượng công việc thì tôi cảm thấy là nó không đủ so với cái công sức mà mình bỏ ra.
Cũng như là cái đầu việc mà mình tiếp nhận.
Sự bất cập của cách tính lương hiện hành càng bộc lộ rõ khi áp dụng đối với một số nghề đặc thù.
Theo quy định, từ 2 đến 3 năm, người lao động được tăng lương một lần.
Nhưng với diễn viên siếc, tuổi nghề thường ngắn, khi còn trẻ là thời điểm họ cống hiến nhiều nhất.
Xong lại phải chờ chu kỳ tăng lương.
Không thay đổi và cải thiện thì tôi cũng nghĩ là khó có thể mọi người có thể yêu nghề.
Vì họ có thể yêu đến mức độ nào đi chăng nữa thì cũng có đến lúc họ phải dừng lại cái yêu đấy và họ phải đi tìm con đường của họ.
Hy vọng là sau cái lần mà chúng ta mô tả xong vị trí việc làm, tinh gọn được bộ máy.
Thì nó cũng sẽ có được một cái sự chuyển biến để mà sao những người làm việc tốt.
Thì họ sẽ được hưởng những cái ưu đãi, những cái chế độ.
Nó xứng với những cái công sức người ta bỏ ra.
Mô hình công vụ chức nghiệp chủ yếu dựa trên thâm niên, bằng cấp để tính lương.
Còn mô hình công vụ việc làm lại dựa trên vị trí đảm nhiệm và hiệu quả công việc.
Cách tính này sẽ phản ánh đúng giá trị lao động, đồng thời khắc phục bất cập ngay từ khâu tuyển dụng.
Tạo sự cạnh tranh công khai, đây cũng chính là một trong những mục tiêu mà chính phủ đang hướng đến.
Cải cách tiền lương lần này thì chúng tôi đưa ra cái quan điểm khu vực công thì cán bộ công chức vừa viên chức của lực lượng vũ trang thì hưởng lương.
Do cái chế độ, do cái hệ thống bảng lương của nhà nước quy định theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo.
Tiết kiệm được ngân sách nhà nước trong vấn đề về nuôi cái đội ngũ của mình.
Điều này nó sẽ giúp cho cân bằng ngân sách, đồng thời là giảm bớt thâm hụt và sử dụng ngân sách cho các cái hoạt động đầu tư nhiều hơn.
Thay vì để tiêu dùng hoặc là trả lương thường xuyên như hiện nay.
Mục tiêu chương trình hành động của chính phủ thực hiện nghị quyết về cải cách chính sách tiền lương.
phần đầu đến năm hai nghìn hai mươi
Năm 2021 sẽ thực hiện áp dụng chế độ tiền lương mới theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo trong toàn bộ hệ thống chính trị.
Trả lương theo vị trí việc làm được kỳ vọng là bước đột phá, đảm bảo sự công bằng, tạo động lực phát triển cho cán bộ công chức.
Góp phần đảm bảo nền công vụ hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Nằm trong hoạt động đồng hành của Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12.
Đang diễn ra tại thành phố Cần Thơ từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 9.
Đoàn công tác của ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quân đã tổ chức lễ khánh thành và trao nhà tình nghĩa.
Cho hai đối tượng chính sách thân nhân liệt sĩ tại xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Hai đối tượng chính sách được tặng nhà tình nghĩa đợt này là bà Nguyễn Thị Rọi và Nguyễn Thị Bơn, đều là thân nhân liệt sĩ.
Và đang có khó khăn về nhà ở. Tổng trị giá của hai căn nhà khoảng 240 triệu đồng.
Nhân dịp này, đoàn công tác cũng đã tặng 15 suất quà trị giá mỗi suất 1 triệu đồng cho các đối tượng chính sách.
Trên địa bàn xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Trước đó, ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12 còn phối hợp với Bệnh viện Hòa Hảo Medic Cần Thơ.
Tổ chức khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho 400 đối tượng chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng 20 suất học bổng cho học sinh nghèo tại xã Định Môn, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Tối ngày 17 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
Tổ chức lễ trao tặng và tiếp nhận đưa vào sử dụng hai trường tiểu học và 141 căn nhà cho gia đình chính sách.
Tổng trị giá trên 26,3 tỷ đồng, được tiến hành xây dựng từ năm.
theo đó hai ngôi trường được tài trợ là trường tiểu học và trường tiểu học
Hai ngôi trường được tài trợ là trường tiểu học B xã Hưng Phú, huyện Phước Long và trường tiểu học Giá Rai B, thị xã Giá Rai.
Ngoài ra 100 căn nhà tình nghĩa cho gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Và 41 căn nhà tình thương cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đã hoàn thành bàn giao cho địa phương sử dụng.
Tiếp theo chương trình, ô nhiễm không.
Cuối năm 2008, Hà Nội có 2,2 triệu phương tiện, trong đó có 185.000 ô tô. Nhưng chỉ sau 10 năm phát triển thì con số này tính đến hết năm 2017 đã là 6 triệu phương tiện, tăng gấp 3 lần so với năm 2008.
Trong số các phương tiện thì ô tô có hơn 540.000 xe, xe máy có hơn 5,4 triệu xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, trong 8 tháng của năm 2018 đã làm đăng ký và cấp biển số mới cho hơn 218.000 phương tiện.
Trong đó có hơn 38 ô tô, 170 xe máy.
Tính trung bình mỗi tháng, Hà Nội có thêm 27.000 ô tô, xe máy, xe đạp điện được cấp biển số.
Đó là chưa kể đến 1,2 triệu phương tiện từ ngoại thành vào Hà Nội tham gia giao thông.
Thưa quý vị, lượng xe máy ô tô ngày càng gia tăng ở các thành phố lớn.
Cùng với đó là lượng lớn xe cũ đã hết hạn sử dụng nhưng vẫn đang lưu thông trên đường, xả khí thải độc hại ra môi trường.
Đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây nên tình trạng ô nhiễm không khí trầm trọng tại Hà Nội hiện nay.
Ô nhiễm không khí trong đô thị có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Từ khói đốt dâm dạ, các công trình xây dựng.
Các khu công nghiệp và các hoạt động giao thông.
Tuy nhiên, ô nhiễm từ khí thải phương tiện giao thông sử dụng nhiên liệu hóa thạch được coi là nguồn gây ô nhiễm chính.
Theo thống kê, Hà Nội hiện có khoảng 5,5 triệu xe máy, trên 600.000 xe ô tô.
Với lượng khí thải lớn lên tới hàng triệu tấn CO2, hàng trăm nghìn tấn NO2 và SO2.
Ô nhiễm không khí do khí thải ô tô, xe máy chiếm đến 60-70% ô nhiễm không khí ở đô thị.
Người đi xe máy lưu thông trên đường và thậm chí cả những người đi bộ.
Bất kể nữ hay nam cũng phải đeo khẩu trang để hạn chế hít phải không khí ô nhiễm này.
Dùng là không được, không dùng thì mình hít vào bụi bặm rồi là đủ các loại. Thành phố thì nó nhiều cái chất thải độc hại, bắt buộc mình phải. Nhiều xe tham gia giao thông, đâm ra nó cái khí thải nó rất nhiều.
Do đó nó tạo lên một bầu không khí rất là ngột.
nhiều người đi xe máy lưu thông trên đường và thậm chí cả những người đi bộ

Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải.
Đối với mô tô gắn máy có dung tích từ 175 cm khối trở lên.
Trong giai đoạn 2018-2020 làm tiền đề để áp dụng cho các dòng xe khác.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên những đề án theo kiểu này được xây dựng.
Trước đây, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã xây dựng đề án kiểm soát khí thải.
Đối với xe mô tô gắn máy áp dụng thí điểm tại một số thành phố lớn.
Sau đó sẽ triển khai đại trà.
Nhưng sau nhiều năm nghiên cứu, đến nay, đề án này vẫn chưa thể triển khai bởi nhiều nguyên nhân. Tôi nghĩ là duy nhất đối với lại những cái ô nhiễm do phương tiện giao thông lấy cũng các nước cũng đã làm, đấy là phải giảm những cái phương tiện giao thông công cộng đi, giảm cái phương tiện cá nhân đi, tăng cái phương tiện giao thông công cộng. Hai nữa là làm thế nào đấy để xây dựng các cái tuyến đường mà người đi bộ nhiều hơn.
Nếu chừng nào sự gia tăng của phương tiện cá nhân không giảm.
Thì lượng xăng được đốt sẽ ngày càng một nhiều hơn.
Điều này đồng nghĩa với lượng khí thải xả ra môi trường sẽ gia tăng.
Và khi ấy, tình trạng ô nhiễm không khí do khí thải phương tiện giao thông.
Sẽ vẫn là vấn đề nhức nhối tại các đô thị lớn.
Hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Tổ chức lễ khởi hành phương tiện chạy thí điểm tuyến vận tải hành khách Hải Phòng Hà Nội Côn Minh.
Trung Quốc. Cùng với đó, lễ khởi hành phương tiện chạy thí điểm tuyến vận tải hàng hóa Thâm Quyến Hà Nội.
Sẽ được Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc tổ chức tại Thâm Quyến vào ngày 19 tháng 9 năm 2018.
Việc chạy thí điểm tuyến vận tải hành khách Hải Phòng Hà Nội Côn Minh.
Và tuyến vận tải hàng hóa Thâm Quyến Hà Nội được Bộ Giao thông Vận tải hai nước Việt Nam và Trung Quốc tổ chức.
Nhằm thúc đẩy hoạt động vận tải đường bộ trên các tuyến vào sâu trong lãnh thổ mỗi quốc gia.
Hoạt động này đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy hoạt động vận tải qua lại biên giới.
Đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa và đi lại, tham quan du lịch của người dân.
Cũng như thúc đẩy việc trao đổi hàng hóa, phát triển kinh tế thương mại giữa hai nước.
Sau khi thực hiện lễ thông xe, hai bên đã tiến hành trao đổi giấy phép vận tải.
Và thực hiện cấp giấy phép vận tải cho các doanh nghiệp vận tải của hai nước.
Thưa quý vị, chiều ngày 17 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn mưa lớn khiến việc lưu thông trên một số tuyến đường gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt tại khu vực hầm chui Mỹ Thủy, quận 2, tuyến đường huyết mạch ra vào cảng Cát Lái ngập nước sâu.
Khiến nhiều phương tiện lưu thông khó khăn, ùn tắc giao thông kéo dài.
Đoạn đường hầm chui Mỹ Thủy, quận 2 khoảng 200 mét bị ngập hơn nửa bánh xe.
Khiến hàng loạt phương tiện bị chết máy, nhiều xe không thể di chuyển.
Việc lưu thông qua hầm và trên tuyến đường huyết mạch ra vào cảng Cát Lái gặp nhiều khó khăn.
Khu quản lý giao thông đô thị số 2, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, nguyên nhân ngập nước là do máy bơm chống ngập không hoạt động.
Tình trạng này đã khiến mỗi khi có mưa lớn, người dân lại phải đối diện với tình trạng ngập nước và ùn tắc giao thông kéo dài.
Thưa quý vị, vụ mía năm 2018-2019, tỉnh Hậu Giang sản xuất khoảng 7.500 hectare.
Tuy nhiên hiện nay nước lũ từ thượng nguồn đổ về khá mạnh nên có khoảng 1.000 hectare ở các xã Hòa An, Hòa Mỹ.
Có nguy cơ bị ngập lụt trong những ngày tới do đê bao chưa an toàn.
Hiện một số nơi nước lũ đã ngấp nghé tràn qua bờ mía.
Vì vậy, bà con nông dân đã thu hoạch gần 300 hectare mía bán cho thương lái, đưa đi ép nước mía với giá 700 đồng một kg.
Theo kế hoạch thì tháng 9, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang sẽ thu hoạch khoảng 1.500 ha mía.
Đồng thời, để tránh tình trạng mía bị ngập lũ, gây thiệt hại cho nông dân.
Ngành chức năng huyện Phụng Hiệp đã thông báo cho các nhà máy ở Hậu Giang sớm thu mua mía nguyên liệu của nông dân.
Năm nay, các nhà máy bao.
Tiêu mía 10 chữ đường cho nông dân là 800 đồng một kg mua tại nhà máy.
Như vậy, nông dân bán mía cho thương lái sẽ thấp hơn.
Trong khi giá thành sản xuất mía năm nay giao động khoảng từ 700 đến 750 đồng một kg.
Với tình hình này, nhiều khả năng nông dân trồng mía không có lãi.
Thậm chí thua lỗ nếu tới đây giá mía không cải thiện.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện 15 đợt thiên tai.
Trong đó có đến 13 trận mưa kèm theo rông lốc, lũ quét gây ngập úng.
Sạt lở đất khiến 22 người chết và mất tích, 25 người bị thương.
Gần 6 ngôi nhà bị hư hỏng, 29 con gia súc gia cầm.
Nhiều diện tích đất trồng trọt cùng nhiều công trình thủy lợi giao thông bị thiệt hại.
Tổng giá trị thiệt hại do thiên tai gây ra là hơn 1 tỷ đồng.
Với sự quyết tâm nỗ lực rất cao, các lực lượng của tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp để tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Yên Bái vẫn được dự báo là địa phương phải chịu nhiều rủi ro do thiên tai.
Do vậy, để chủ động trong công tác phòng chống thiên tai, hạn chế thiệt hại.
Các cấp, các ngành trong tỉnh cần tiếp tục vào cuộc thực hiện tốt công tác chỉ đạo.
Điều hành phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn sát với tình hình thực tế.
Đảm bảo thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Cùng với việc tập trung khắc phục hậu quả thiên tai.
Các địa phương cũng cần chủ động, linh hoạt đảm bảo giao thông.
Triển khai xây dựng tổ sung kích, làm tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Kiểm tra giả soát, đánh giá các công trình hồ đập thủy lợi để có phương án xử lý kịp thời.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 6.
Nên các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Dự báo hôm nay do tiếp tục ảnh hưởng hoàn lưu.
Vùng áp thấp suy yếu từ bão số 6 kết hợp với đới gió đông nam ở rìa tây nam áp cao cận nhiệt đới.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Có mưa vừa mưa to, lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Việt Bắc có mưa to đến rất to.
Các khu vực khác thuộc Bắc Bộ và Hà Nội có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Một số nơi thuộc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh trong đêm qua có mưa to đến rất to.
Nên cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đưa ra cảnh báo lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Quảng Ninh và Thái Nguyên.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Vụ cháy tại khu vực Đê La Thành vào khoảng 17 h 30 chiều hôm qua.
Đã khiến nhiều ngôi nhà tại khu vực này cháy rụi.
Trong sáng nay ngày 18 tháng 9, các lực lượng chức năng sẽ tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thống kê mức độ thiệt hại và xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trước đó, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 17 tháng 9.
Đã xảy ra một vụ cháy rất lớn trên đường Đê La Thành, Hà Nội.
Đoạn gần Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đám cháy đã thiêu dụi hơn 10 ngôi nhà và đến khoảng gần 22 giờ cùng ngày.
đám cháy mới được dập tắt.
Theo điều tra ban đầu, đám cháy bắt nguồn từ một khu nhà trọ.
Sau đó lan ra hàng chục ngôi nhà khác kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Rất may cho đến thời điểm hiện tại.
Chưa có thiệt hại nào về người.
Tuy nhiên, đám cháy đã gây ra thiệt hại rất lớn về tài sản.
Thiêu dụi khoảng 10 căn nhà, làm đảo lộn hoàn toàn cuộc sống của các hộ dân.
Đặc biệt, vụ cháy đã khiến toàn bộ khu vực ngã tư Nguyễn Chí Thanh, Đê La Thành bị cắt điện.
Được biết, 9 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thống kê cụ thể mức độ thiệt hại cũng như nguyên nhân của vụ cháy.
Thưa quý vị, cứ đến mùa sầu riêng.
Bà con nông dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk cũng như thương lái thu mua luôn hoang mang lo sợ.
Khi xuất hiện các nhóm giang hồ bắt ép thương lái và chủ vườn nộp tiền bảo kê.
Gần đây, từ thông tin tố cáo của anh Nguyễn Văn Tâm.
Trú tại xã Tân Lập, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc, là thương lái thu mua sầu riêng.
Công an huyện Crong Búc đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Lương.
Cầm đầu một nhóm thanh niên chuyên bắt ép các thương lái nộp tiền khi thu mua sầu riêng.
Nhóm đối tượng này bằng nhiều cách tiếp cận thương lái và ra yêu cầu nộp tiền.
Nếu muốn tiếp tục thu mua sầu riêng tại các vườn trên địa bàn huyện.
Sầu riêng là trái cây mang lại giá trị kinh tế cao.
Hơn nữa giá sầu riêng năm nay tại Đắk Lắk đang ở mức cao từ ba.
Đến 75.000 đồng một kg tùy loại.
Thậm chí không có hàng để bán vì nhiều vườn sầu riêng ở Đắk Lắc từ sớm.
Đã được các thương lái đến đặt mua rồi thu hoạch.
Do đó trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là các huyện có sản lượng sầu riêng lớn.
Liên tục xuất hiện các nhóm thanh niên tự nhận đứng ra bảo kê.
Đe dọa và thu tiền của các thương lái.
Hoạt động của các đối tượng có dấu hiệu của việc bảo kê sầu riêng.
Trên địa bàn huyện Krông Búk có cái diễn biến rất phức tạp.
Các nhóm đối tượng này đã liên kết với một số các đối tượng có tiền án tiền sự.
Tại địa bàn các huyện Ea Leo, Krông Búk, thị xã Buôn Hồ, huyện Lắk và Chư Mờ Ga.
Hình thành một cái nhóm là khoảng hơn chục đối tượng.
Có cái dấu hiệu của cái việc là ép giá thương lái.
Đầu năm chúng tôi đã có cái kế hoạch.
Thứ nhất là đảm bảo cái việc thuận mua vừa bán cho bà con nông dân.
Thứ hai là đảm bảo cho các doanh nghiệp, các tư thương, thương lái.
Đến thu mua địa bàn, thu mua cái sầu riêng trên địa bàn thuận lợi.
Chúng tôi lập kế hoạch và xây dựng và hiện nay là có thành lập một cái tổ công tác.
Khoảng 20 đồng chí, trong đó lực lượng cảnh sát hình sự là chủ công.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát kinh tế và các lực lượng khác.
Để thường trực tại cái khu vực mà gọi là tập trung đông nhất các cái thương lái đến.
Trong đó đảm bảo về an toàn giao thông, đảm bảo về trật tự xã hội.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc có khoảng 3 hectare sầu riêng.
Tập trung chủ yếu tại các huyện Crong Park, Chư Mờ Nga, Ea Ca, Crong Búc.
Chư Quynh, thành phố Buôn Ma Thuột, nên việc các lực lượng chức năng nhanh chóng bắt.
Và xử lý các nhóm bảo kê nông sản sẽ góp phần ổn định tình hình trật tự.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và để người dân cũng như các thương lái yên tâm hơn.
Trong vụ mùa thu hoạch sầu riêng.
Trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Hàn Quốc lên đường tới Triều Tiên tham dự hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Mỹ chính thức áp thuế bổ sung lên 200 tỷ đô la Mỹ hàng nhập khẩu Trung Quốc.
Thưa quý vị, sáng nay theo giờ địa phương, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cùng phu nhân.
Đã tới Bình Nhưỡng, bắt đầu chuyến thăm 3 ngày và tham dự hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba.
Với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Sau khi tới căn cứ không quân Seoul bằng trực thăng lúc 8 giờ 40 sáng ngày 18 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã lên chuyên cơ để có chuyến bay thẳng tới Triều Tiên.
Tháp tùng Tổng thống Moon Jae-in lần này là phái đoàn gồm khoảng 100 thành viên.
Đáp xuống sân bay quốc tế Sunan của Bình Nhưỡng vào lúc 10 giờ sáng 18 tháng 9 theo giờ địa phương.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã tạo bất ngờ lớn khi cùng phu nhân ra tận sân bay đón Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Tại sân bay Sunan ở Bình Nhưỡng, người dân Triều Tiên cũng đã chào đón Tổng thống Moon Jae-in.
Với hàng trăm người cầm hoa vẫy chào dọc thảm đỏ sau đội quân danh dự.
Cuộc họp thượng đỉnh liên triều lần này sẽ tập trung vào ba vấn đề chính.
Đó là cải thiện quan hệ liên triều, thúc đẩy đối thoại Mỹ-Triều Tiên liên quan tới vấn đề phi hạt nhân của Triều Tiên.
Cũng như giảm bớt căng thẳng quân sự giữa hai miền Triều Tiên.
Dư luận hiện xoay quanh việc liệu Tổng thống Hàn Quốc có thể tạo ra một bước đột phá giúp tháo gỡ thế bế tắc.
Trong các nỗ lực đàm phán giữa Mỹ và Triều Tiên nhằm đẩy nhanh tiến trình phi hạt nhân hóa hay không.
Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko vừa thông qua đề xuất hủy bỏ hiệp ước hữu nghị với Nga.
Động thái cho thấy Kiev dường như muốn cắt đứt quan hệ với Moscow.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Ukraine đã đề xuất việc dừng hiệp ước hữu nghị với Nga.
Theo văn bản trên, Bộ Ngoại giao Ukraine có trách nhiệm thông báo tới chính phủ Nga việc Kiev muốn hủy hiệp ước.
Ngoài ra, Hội đồng An ninh và Quốc phòng Quốc gia Ukraine và Bộ Ngoại giao sẽ phải thông báo việc này lên Liên Hợp Quốc.
Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu và các tổ chức nước ngoài khác về quyết định muốn chấm dứt hiệp ước với Nga.
Hiệp ước hữu nghị hợp tác và đối tác giữa Ukraine và Nga được hai bên ký thông qua hồi tháng 5 năm
và bắt đầu có hiệu lực vào tháng bốn năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Văn kiện này quy định hiệu lực của hiệp ước kéo dài trong 10 năm và sau khi thời gian kết thúc.
Nếu không bên nào phản đối, nó sẽ được tiếp tục gia hạn thêm 10 năm nữa.
Ngược lại, hiệp ước sẽ bị hủy bỏ.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syri, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa cho biết.
Ông và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã nhất trí sẽ thiết lập khu vực phi quân sự.
Giữa quân đội chính phủ Syri và lực lượng nổi dậy xung quanh tỉnh Idlib.
Phát biểu sau khi hội.
Đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh.
Theo thỏa thuận mà hai nhà lãnh đạo này vừa đạt được, tất cả vũ khí hạng nặng đều bị rút khỏi khu vực.
Và các nhóm nổi dậy, bao gồm cả mặt trận Nusra, cũng sẽ phải rút khỏi khu vực này.
Lực lượng Nga và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tuần tra trong khu phi quân sự này.
Vùng phi quân sự sẽ bắt đầu có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 10 tới.
Về phần mình, ông Erdogan khẳng định sẽ làm mọi cách để loại bỏ các nhóm nổi dậy cực đoan tại Idlib.
Đồng thời cho rằng nhóm các đơn vị bảo vệ nhân dân người Quốc là mối đe dọa lớn nhất đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Chứ không phải vấn đề tại Idlib.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội chính phủ Syri cùng đồng minh sẽ không tiến hành thêm chiến dịch quân sự nào tại tỉnh Idlib.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa thông báo sẽ áp 10% thuế lên lượng hàng hóa nhập khẩu của Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ từ ngày 24 tháng 9.
Và sẽ tăng 25% thuế vào đầu năm 2019.
Nhà Trắng cho biết quyết định được đưa ra dựa theo kết quả của một cuộc điều tra cho thấy Trung Quốc đã có một loạt chính sách.
Và hoạt động không công bằng liên quan đến sở hữu trí tuệ và công nghệ của Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng cảnh báo nếu Trung Quốc có hành động trả đũa, Mỹ sẽ lập tức tiến hành giai đoạn 3.
Áp thuế đối với 267 tỷ đô la Mỹ hàng nhập khẩu của Trung Quốc.
Trước đó ngày 16 tháng 9, một quan chức Trung Quốc cho biết nước này có thể từ chối tham gia các cuộc đàm phán.
thủy lực của trung quốc
Với Mỹ dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tháng này nếu chính quyền Tổng thống Trump.
Tiếp tục áp thuế bổ sung đối với các mặt hàng của Trung Quốc.
Một số quan chức của Trung Quốc đã đề xuất lãnh đạo nước này áp đặt các giới hạn đối với việc bán các thiết bị.
Và mặt hàng mà các doanh nghiệp Mỹ cần sử dụng hạn chế xuất khẩu để đe dọa chuỗi cung ứng của Mỹ.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã vượt qua cửa ải đầu tiên ở Australia.
Khi được Hạ viện nước này thông qua trong cuộc bỏ phiếu ngày hôm qua với tỷ lệ sít sao 71 trên 71 phiếu.
Theo các nguồn tin, hiệp định CPTPP được thông qua tại Australia là nhờ Liên đảng Tự do quốc gia cầm quyền.
Giành được sự ủng hộ từ một số nghị sĩ công đảng đối lập.
Dự luật này sẽ được đưa lên Thượng viện Australia để thảo luận và thông qua trong thời gian tới.
Hiệp định CPTPP được đánh giá là sẽ tạo điều kiện để các nhà xuất khẩu của Australia dễ dàng tiếp cận thị trường.
Triệu người tiêu dùng và giúp tăng thu nhập quốc dân của Australia thêm 15,6 tỷ đô la Australia.
Tương đương với 11,2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030.
CPTPP là thỏa thuận thương mại giữa 11 nước, thỏa thuận đến nay đã được Mexico, Singapore và Nhật Bản phê chuẩn.
Dự kiến New Zealand, Peru và Canada cũng sẽ phê chuẩn thỏa thuận này vào những tháng tới.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.